Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, trong phiên họp sáng nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn
Trước đó, trong các phiên thảo luận tại hội trường và tổ ngày 22 tháng 10 và ngày 1 tháng 11, các đại biểu đã nghiêm túc nhìn nhận những hạn chế còn tồn tại của kế hoạch đầu tư công giai đoạn trước.
Và có nhiều ý kiến tâm huyết để kế hoạch đầu tư công giai đoạn 2016-2020 có hiệu quả.
Vì vậy, đa số các đại biểu đều nhất trí cao với mục tiêu và định hướng mà dự thảo nghị quyết đưa ra.
Thống nhất với ý kiến của các đại biểu, sáng nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 với tỷ lệ 89,88% các đại biểu tán thành.
Theo đó, tổng mức vốn đầu tư trung hạn nguồn ngân sách nhà nước giai đoạn 2016-2020 tối đa là 2 triệu tỷ đồng, trong đó bố trí 43.119 tỷ đồng cho chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới, 26.698 tỷ đồng cho chương trình giảm nghèo bền vững, 5.000 tỷ đồng đầu tư giải phóng mặt bằng dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành, 80.000 tỷ đồng cho các dự án quan trọng quốc gia.